Trong cùng một ngày là ngày 12 tháng 12 năm 2018, Bệnh viện Việt Đức đã thực hiện thành công một loạt các ca phẫu thuật lấy ghép nhiều tạng từ một người cho đa tạng chết não.
Những thông tin cụ thể về ca ghép này đã được Bệnh viện Việt Đức công bố trong buổi họp báo diễn ra vào ngày hôm nay.
Theo Bệnh viện Việt Đức thì buổi phẫu thuật này đã được tiến hành cùng một lúc trên 6 bản mổ cho 5 bệnh nhân.
Đây cũng là lần đầu tiên ghép đa tạng hoàn toàn do đội ngũ y bác sĩ của Việt Nam thực hiện.
Đây là lần đầu tiên tại Việt Nam và Bệnh viện Việt Đức tiến hành ghép 5 tạng cùng một thời điểm cho 4 bệnh nhân.
Tim, hai phổi, một gan, một thận và kết hợp điều phối xuyên Việt một thận cho bệnh nhi ở thành phố Hồ Chí Minh. Đối với những kỹ thuật như là ghép gan, ghép tim, ghép thận thì ở đây cũng đã làm nhiều, nhưng ghép phổi mà cùng một lúc ghép hai phổi trên một bệnh nhân có rất nhiều các thách.
Thức thì đây là lần đầu tiên chúng tôi lại gặp một trường hợp nó khó khăn như thế. Thế nhưng mà các cái thầy thuốc của bệnh viện Việt Đức ở đây đã xử lý một cách hết sức là chuyên nghiệp.
Với một cái trình độ cao, các thì kỹ thuật đã thực hiện chính xác tới từng phút.
Và chính vì thế cho nên là cái diễn biến sau mổ của bệnh nhân thì rất là thuận lợi và cho đến ngày hôm nay.
Có thể vui mừng thông báo rằng là tất cả những bệnh nhân nhận tạng kể cả Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đều đã tương đối là khỏe mạnh và có thể nói rằng là những cái trường hợp ghép này đã thành công.
Người hiến tạng trong ca ghép tạng là nam giới ngoài 40 tuổi ở Ninh Bình, tiền sử khỏe mạnh.
Chết não do bị phình mạch não vỡ, điều trị tích cực ở bệnh viện Bạch Mai không kết quả.
Bệnh nhân có nguyện vọng hiến tạng ngay từ khi còn khỏe.
Tới khi không may mắn bị chết não, gia đình bệnh nhân đã thông qua Hội Chữ thập đỏ tỉnh Ninh Bình.
Bày tỏ nguyện vọng được hiến tặng.
Trong các ca ghép tạng, bệnh nhân được ghép hai phổi là một thiếu niên 17 tuổi.
Đang điều trị tại Bệnh viện Việt Đức trong tình trạng suy dinh dưỡng nặng.
Bệnh nhân liên tục phải dùng máy thở oxy, gần như toàn bộ tổ chức phổi đã bị tiêu hủy hết.
Thành các nang, kén khí, không còn hoạt động chức năng.
Nếu không được ghép phổi, bệnh nhân sẽ không có cơ hội sống. Đây là cái ca ghép.
Đầu tiên của bệnh viện Việt Đức từ người hiến đa tạng chết não mà lại ghép cả hai phổi một lúc và hoàn toàn được các thầy thuốc Việt Nam thực hiện. Tuy chúng tôi đã chuẩn bị rất kỹ từ nhiều năm nay rồi, tuy nhiên là cái ghép phổi nó phức tạp, rất nhiều quy trình.
Đối với phổi, lấy bỏ cái bệnh phổi bệnh lý là một bài toán rất là khó.
Vì cái phổi bao giờ họ cũng bị bệnh rất lâu ngày rồi.
Nên là khi nó sẽ dính, nó sẽ nát, nó sẽ nhiễm trùng.
Thế nếu lấy có hai nguy cơ sợ nhất là khi lấy phổi đó là anh không thận trọng thì sẽ chảy máu sau mổ.
Cái thứ hai là gì? Là nhiễm trùng, vì khi anh lấy không cẩn thận nó sẽ vỡ những cái tổ chức phổi ra.
Mà đấy là cái bài toán nó phải thay đổi liên tục trong quá trình mổ.
Để làm sao đó đạt được kết quả được một cách khả dĩ nhất.
Theo thống kê, đến ngày 21 tháng 12, Việt Nam đã thực hiện thành công 3.200 ca ghép thận.
Ca ghép gan, 27 ca ghép tim, 1 ca ghép tim và thận, 1 ca ghép tim và phổi, 3 ca ghép phổi.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã thực hiện 756 ca ghép tạng.
Trong đó có 1 ca ghép phổi, 19 ca ghép tim, 6 ca hỗ trợ ghép ở các bệnh viện khác.
Ca ghép tim và thận.